Mưa lớn kéo dài mấy ngày qua đã dẫn đến sạt lở núi và nước dâng gây ngập lụt tại một số điểm gây ách tắc giao thông ở các huyện miền núi rẻo cao của Nghệ An.
Hiện trên địa bàn tỉnh có trên 10 điểm sạt lở lớn nhỏ, 12 điểm ngập tràn, chủ yếu tập trung ở các huyện Tương Dương, Nghĩa Đàn, Quế Phong và Con Cuông.
Hiện tại mực nước đang có chiều hướng dâng cao do nước thượng nguồn đổ về rất nguy hiểm cho người và phương tiện qua lại.
Đơn vị quản lý giao thông trên các tuyến giao thông trên đã cho lập hàng rào, biển báo cấm, phối hợp với chính quyền địa phương canh gác 24 trên 24 giờ, không để người dân qua tràn bị ngập.